Vào khoảng 14 h ngày hôm nay, tại ngân hàng Vietcombank chi nhánh Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Xảy ra vụ việc một đối tượng hô mang bom vào ngân hàng có ý định cướp tiền.
Theo thông tin từ một nhân viên tại đây thì vào thời điểm trên, đối tượng là Nam mang theo ba lô màu đỏ cỡ lớn đi vào ngân hàng.
Rồi ho to là đang mang hai quả bom và yêu cầu nhân viên ngân hàng phải đưa tiền, nếu không sẽ cho nổ bom.
Tuy nhiên, khi đối tượng nhảy lên quầy giao dịch với ý định trèo qua tấm gương để tiến vào trong thì không được.
Đối tượng ở trong ngân hàng khoảng 30 phút, sau khi nghe thấy còi báo động thì bỏ chạy ra ngoài cổng.
Trong khi bỏ chạy, đối tượng lấy một điện thoại di động của nhân viên lễ tân ngân hàng.
Khi ra tới cổng thì lực lượng công an và bảo vệ ngân hàng bắt giữ.
Qua khám xét, đối tượng quê ở thành phố Hồ Chí Minh, trong người có thẻ sinh viên của một trường đại học ở Mỹ.
Và hiện đối tượng đã bị bắt và đưa về trụ sở công an để làm rõ hành vi cướp ngân hàng.